Thưa quý vị và các bạn, trong chương trình hôm nay chúng tôi mời luật sư Hoàng Nguyễn Thùy Linh cùng tham gia chương trình để trả lời những thắc mắc khiếu nại của quý khán giả đã gửi thư về cho chương trình.
Xin chào luật sư, cảm ơn luật sư đã nhận lời tham gia chương trình.
Vâng, xin chào MC Diệp Vân và chào quý vị khán giả của chương trình Hộp thư truyền hình.
Thưa luật sư, khán giả Bùi Thị Nụ ở thành phố Hồ Chí Minh hỏi: trước khi ly hôn, bố mẹ chồng có cho vợ chồng tôi một miếng đất đã sang tên cho chồng tôi, nhưng để lấy vốn kinh doanh nên đã thế chấp quyền sử dụng miếng đất này để vay ngân hàng 1 tỷ đồng. Vậy xin hỏi sau khi ly hôn, số nợ đó giải quyết như thế nào?
Vâng, xin cảm ơn MC Diệp Vân.
Theo quy định tại điều 60 Luật Hôn nhân và Gia đình năm 2014, quy định về giải quyết quyền và nghĩa vụ trả nợ sau khi ly hôn của vợ chồng đối với bên thứ ba như sau.
Thứ nhất, quyền nghĩa vụ tài sản của vợ chồng đối với người thứ ba vẫn có hiệu lực sau khi ly hôn, trừ trường hợp vợ chồng và người thứ ba có thỏa thuận khác.
Thứ hai, trong trường hợp có tranh chấp về quyền, nghĩa vụ tài sản thì áp dụng quy định tại các điều 27, 37 và 45 của luật này và quy định của Bộ luật Dân sự để giải quyết.
Như vậy, sau khi ly hôn, các khoản nợ mà vợ chồng bạn.
Xác lập với người thứ ba mà ở đây là ngân hàng thì trong thời kỳ hôn nhân vẫn có hiệu lực bình thường.
Do đó hai vợ chồng bạn sẽ cùng có nghĩa vụ trả nợ cho ngân hàng là 1 tỷ đồng tiền gốc và tiền lãi phát sinh.
Vợ chồng bạn có thể tự thỏa thuận với nhau về việc mỗi người sẽ trả bao nhiêu tiền hoặc thỏa thuận mỗi người trả một nửa.
Thỏa thuận này nên lập thành văn bản và có người làm chứng hoặc công chứng để đảm bảo việc thực hiện nghĩa vụ trả nợ cho ngân hàng khi đến hạn.
Trong trường hợp mà hai bên không thỏa thuận được về nghĩa vụ trả nợ sau khi ly hôn.
Thì có thể yêu cầu tòa án giải quyết.
Bản án của tòa án được đảm bảo thi hành bằng sức mạnh nhà nước với hệ thống cơ quan thi hành sẽ bảo đảm nghĩa vụ trả nợ của bên còn lại.
Thưa luật sư, khán giả Phạm Thị Hoa ở Bắc Ninh hỏi.
Vợ chồng tôi ly hôn đã được 3 năm, chồng tôi là người được nuôi con, bé năm nay 5 tuổi.
Thời gian gần đây do tính chất công việc nên anh ấy không có thời gian ở nhà chăm sóc con.
Thỉnh thoảng do tiếp khách nên anh còn say rượu.
Đang trong tuổi ăn học nhưng bé không được giáo dục và chăm sóc đầy đủ.
Cháu có nói là muốn về ở với mẹ.
Vậy tôi hỏi trường hợp này tôi có được yêu cầu tòa án thay đổi quyền nuôi con để đón cháu về ở với tôi hay không?
Tôi xin được trả lời như sau.
Theo điều 84 Luật Hôn nhân và Gia đình năm 2014 quy định.
Trong trường hợp con dưới 7 tuổi, chưa đủ tuổi để xem xét nguyện vọng của con.
Mà người trực tiếp nuôi con không còn đủ điều kiện trực tiếp trông nom, chăm sóc, nuôi dưỡng, giáo dục con.
Thì bạn có thể yêu cầu thay đổi người trực tiếp nuôi con.
Bằng việc làm đơn yêu cầu tòa án thay đổi người trực tiếp nuôi con.
Theo một trong hai cách sau.
Cách thứ nhất, có thỏa thuận về việc thay đổi người trực tiếp nuôi con với chồng bạn.
Cách thứ hai, chứng minh được cha của cháu không đủ điều kiện trực tiếp nuôi con.
Điều kiện trực tiếp nuôi con được hiểu bao gồm điều kiện kinh tế và điều kiện nhân thân.
Về điều kiện kinh tế, đó là có việc làm, có thu nhập ổn định, đảm bảo cho việc sinh hoạt học tập của con.
Có chỗ ở ổn định, có đủ điều kiện để con vui chơi, học tập, giải trí.
Về điều kiện nhân thân đó là có lối sống lành mạnh, tuân thủ các quy định của pháp luật.
Chấp hành chủ trương của Đảng và Nhà nước, sống gương mẫu.
Đảm bảo con có thể sống trong môi trường văn minh, có thời gian chăm sóc con.
Trong trường hợp bạn chứng minh được mình có đủ điều kiện trực tiếp nuôi con.
Và chứng minh được chồng không còn đủ điều kiện trực tiếp nuôi con.
Bạn có thể khởi kiện lên tòa án để giải quyết thay đổi quyền nuôi con.
theo điều một trăm chín mươi bộ luật tố tụng dân sự năm hai nghìn mười năm
Hồ sơ bao gồm đơn khởi kiện, bản án ly hôn, bản sao chứng thực sổ hộ khẩu, chứng minh nhân dân.
Và bản sao chứng thực giấy khai sinh của con.
Cùng với các tài liệu chứng minh cho yêu cầu thay đổi người trực tiếp nuôi con là có căn cứ và hợp pháp.
Sau khi nhận đơn khởi kiện cùng hồ sơ hợp lệ, tòa án sẽ thụ lý vụ án.
Tiến hành giải quyết vụ án theo thủ tục chung và ra bản án hoặc quyết định để giải quyết vụ án.
Khán giả Nguyễn Hải Yến ở Lào Cai hỏi.
Thưa luật sư, tôi chưa ly hôn nhưng về bên ngoại sống và không ở cùng nhà chồng gần 3 năm rồi.
Tôi có thể chuyển khẩu về bên ngoại nhà tôi.
Trong khi tôi chưa ly hôn được không ạ?
Vâng, về trường hợp của chị, tôi xin được trả lời như sau.
Về vấn đề chuyển hộ khẩu sẽ không phụ thuộc vào việc ly hôn.
Nên khi bạn có nhu cầu chuyển hộ khẩu.
Bạn chỉ cần tiến hành theo thủ tục của luật cư trú năm 2006, sửa đổi bổ sung năm 2010.
Cụ thể, trước hết bạn cần liên hệ với cơ quan công an cấp sổ hộ khẩu nơi bạn đang cư trú.
Để làm thủ tục chuyển khẩu, cơ quan công an sẽ cấp cho bạn giấy chuyển hộ khẩu.
Cùng với giấy chuyển hộ khẩu được cấp nêu trên, bạn nộp cùng các giấy tờ sau.
Phiếu báo thay đổi hộ khẩu nhân khẩu, bản khai nhân khẩu, giấy chuyển hộ khẩu và giấy tờ.
Và tài liệu chứng minh chỗ ở hợp pháp của bạn.
Trong thời hạn 15 ngày kể từ ngày nhận đủ hồ sơ.
Cơ quan có thẩm quyền phải cấp sổ hộ khẩu cho người đã nộp hồ sơ đăng ký thường trú.
Trường hợp không cấp phải trả lời bằng văn bản và nêu rõ lý do.
Vâng, xin cảm ơn luật sư đã trả lời những băn khoăn thắc mắc của khán giả truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, trong tuần, hộp thư truyền hình nhân dân nhận được clip của khán giả bạn xem truyền hình.
Phản ánh nhiều vấn đề khác nhau trong cuộc sống hàng ngày mà khán giả đã chứng kiến và ghi hình.
Sau khi xác minh và thẩm định nội dung, chúng tôi phát một số clip mà khán giả gửi về cho chương trình.
Đề nghị các cơ quan chức năng tại nơi ghi hình vào cuộc để giải quyết những phản ánh của khán giả bạn xem truyền hình. Sau đây mời quý vị và các bạn xem nội dung chi tiết. Vừa qua, chương trình hộp thư truyền hình nhận.
sau đây mời quý vị và các bạn xem nội dung chi tiết
Khách, không vách cách âm, không trang bị hiện đại nhưng luôn thu hút một lượng lớn khách đến ngồi uống nước và hát.
Theo người dân chia sẻ, không chỉ lấn chiếm vỉa hè để bán nước.
Nhiều chủ quán nước tại đây còn mở dàn loa công suất lớn phục vụ khách ngồi hát karaoke.
Gây ảnh hưởng đến đời sống của các hộ dân cư xung quanh khu vực.
Đề nghị cơ quan chức năng tại nơi ghi hình nhanh chóng xác minh và xử phạt nghiêm các trường hợp vi phạm theo đúng quy định.
Cũng tại Hà Nội.
Người dân gửi ý kiến phản ánh tới chương trình về tình trạng xe khách dừng đỗ.
Đón trả khách không đúng điểm quy định dọc đường Giải Phóng.
Đặc biệt là đoạn xung quanh bến xe Giáp Bát, tiềm ẩn nhiều nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông.
Đề nghị cơ quan chức năng tăng cường kiểm tra, kiểm soát trong công tác bảo đảm trật tự.
An toàn giao thông, đồng thời nâng cao nhận thức và ý thức tự giác chấp hành pháp luật của các đơn vị kinh doanh vận tải.
Xử phạt nghiêm các trường hợp vi phạm theo đúng quy định.
Đây là những hình ảnh được người dân ghi lại về trường hợp vi phạm an toàn giao thông đường sắt tại Hà Nội.
Nhiều chủ phương tiện bất chấp nguy hiểm, dừng đỗ xe trong hành lang an toàn giao thông đường sắt.
Không chỉ dừng chờ mà thậm chí còn đi ngay trên đường sắt, tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông.
Dừng, đỗ hay quay đầu xe trong phạm vi an toàn giao thông đường sắt là hành vi bị nghiêm cấm.
Đề nghị cơ quan chức năng xử phạt nghiêm các trường hợp trên theo đúng quy định.
Đồng thời tăng cường nâng cao ý thức tham gia giao thông tới người dân.